Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 18 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc.
Do Nguyễn Hoàng Hiếu trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Qua khám xét, cơ quan công an thu giữ nhiều máy móc, trang thiết bị phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bước đầu Hiếu và đồng bọn thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhóm này khai tổ chức đánh bạc và đánh bạc trong một thời gian dài.
Lượng tiền giao dịch là khoảng 10 tỷ đồng mỗi tháng.
Tính đến khi bị bắt, số tiền giao dịch lên tới hơn 300 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ 10 đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố bị can đối với Dương Cao Thắng, Bế Văn Hành và Bế Văn Đại.
Về hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Vào ngày 29 tháng 12 năm 2022, tại đường vành đai biên giới gần điểm mốc số 1285.
Thuộc địa phận xã Bắc Sa, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Do Bùi Xuân Đại chú tại tỉnh Lạng Sơn điều khiển đã phát hiện trên thùng xe có chứa 4 tấn thực phẩm đông lạnh.
Có dấu hiệu vận chuyển trái phép qua biên giới.
Qua điều tra làm rõ, Dương Cao Thắng đã thuê xe vận chuyển số thực phẩm trên đến xã Bính Xá, huyện Đình Lập.
Giao cho Bế Văn Hành vận chuyển xuất lậu sang Trung Quốc. Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm Bế Văn Đại. Hiện vụ việc.
Đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng sơ hở trong việc bảo vệ tại các đình đền chùa, hai đối tượng là Hoàng Văn Công và Trần Văn Đoàn.
Đã thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại các cơ sở thờ tự.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày 10 và ngày 12 tháng 1 năm 2023, Công đã đột nhập vào đình nghè Đàm Lộc.
Ở phường Tân Bình và Đền Trung ở khu 15, phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương, trộm cắp tiền công đức.
Và một số tài sản có giá trị khác.
Mở rộng điều tra được biết trước đó Công và Đoàn đã thực hiện vụ đột nhập vào đình Ngọc Uyên trộm cắp 34 triệu đồng.
Đựng trong hai hòm công đức.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện một số vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại các nơi thờ tự khác trên địa bàn thành phố Hải Dương và huyện Tứ Kỳ.
Thông tin thêm liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 3 người tử vong.
Tám người bị thương xảy ra trên quốc lộ 6 vào rạng sáng ngày hôm nay.
Theo dữ liệu từ cơ quan đăng kiểm, chiếc xe khách biển kiểm soát 26F 00134 đã hết hạn kiểm định từ ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Vào hơn 2 giờ sáng ngày hôm nay, xe khách biển kiểm soát 26F00134 của nhà xe Thanh Sang do tài xế Nguyễn Đình Lực.
Trú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển, lưu thông trên quốc lộ theo hướng Hà Nội đi Sơn La.
Khi đến km số 130 500 quốc lộ 6 thuộc địa phận xóm Suối Rút, chiếc xe khách bất ngờ va chạm với hàng loạt xe máy.
Sau đó tiếp tục di chuyển về phía trước.
Đến km số 130 950 quốc lộ 6, xe khách đâm vào giàn lốp cao su bên phải cùng chiều rồi lao vào một xe máy.
Cả 6 người trên xe máy đều trú tại xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên và đang trên đường về quê ăn Tết.
Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong, 18 người bị thương.
Theo tài xế xe khách, nguyên nhân dẫn đến tai nạn là do xe ô tô bị mất phanh dẫn đến mất kiểm soát.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa thông báo tạm dừng hoạt động không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Cùng các tuyến phố đi bộ khu vực phố cổ Hà Nội dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Thời gian tạm dừng hoạt động các không gian đi bộ là từ ngày 20 tháng 1, tức ngày 29 tháng Chạp và sẽ mở lại từ 19 h ngày 3 tháng 2, tức ngày 13 tháng Giêng.
Việc tạm dừng hoạt động nhằm tạo điều kiện cho người dân du khách thuận lợi di chuyển khi vui chơi trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Trong dịp này, khu vực Hồ Hoàn Kiếm cũng sẽ diễn ra nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật phục vụ nhân dân thủ đô và du khách.
Để tạo cảnh quan đẹp, tạo không khí vui tươi phấn khởi trước thềm xuân mới, thành phố Hà Nội cũng đã trang trí hoa cây cảnh, các biểu tượng chào năm mới và trang trí cổ động trực quan sinh động.
Thưa quý vị, chiều nay, kỳ họp bất thường lần thứ 3 Quốc hội khóa 15 đã diễn ra tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tại phiên họp, Quốc hội nghe Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn trình bày tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021-2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông Nguyễn Xuân Phúc sinh ngày 20 tháng 7 năm 1954, là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước, sinh ra trong gia đình giàu truyền thống cách mạng, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Do Nguyễn Hoàng Hiếu sinh năm 1992, trú tại tp Thủ Đức cầm đầu.
Qua khám xét thu giữ nhiều máy móc, trang thiết bị phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bước đầu Hiếu và đồng bọn thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhóm này khai tổ chức đánh bạc và đánh bạc trong một thời gian dài.
Lượng tiền giao dịch khoảng 10 tỷ đồng một tháng.
Tính từ khi bị bắt thì số tiền giao dịch đã lên tới hơn 300 tỷ đồng.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ 10 đối tượng và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Hôm nay tại nhà văn hóa xã Ninh Hiệp, Tòa án Nhân dân huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội mở hai phiên tòa lưu động.
Xét xử hai đối tượng có hành vi vận chuyển buôn bán pháo nổ.
Các cơ quan tố tụng đã tiến hành điều tra truy tố và xét xử theo hình thức rút gọn.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 28 tháng 12 năm 2022, tại xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Lường Văn Quý trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Có hành vi vận chuyển hàng cấm là pháo hoa nổ.
Tiếp đó vào trưa ngày 3 tháng 1 năm 2023, bị cáo Trần Trung Thành trú tại huyện Gia Lâm.
Đã bị cơ quan công an phát hiện khi đang chở một bao tải màu xanh.
Bên trong có chứa 12 hộp pháo hoa và mang theo trên người 6 quả pháo nổ.
Tại phiên tòa, hai bị cáo thừa nhận mặc dù biết pháp luật cấm buôn bán pháo nổ.
Nhưng vì mục đích kiếm lời nên vẫn buôn bán.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Trung Thành 7 tháng tù và Lường Văn Quý 14 tháng tù.
Cùng với tội tàng trữ, vận chuyển hàng cấm.
Thưa quý vị, năm qua cả nước đã xảy ra nhiều vụ cháy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Thiệt hại về người và tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Chính vì vậy, bước vào cao điểm Tết Nguyên đán.
Bộ Công an đã chỉ đạo tổng ra soát cả nước về phòng cháy chữa cháy.
Chủ động đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường kiểm tra hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy.
Kịp thời khắc phục những nguyên nhân gây mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Hải Phòng.
Năm 2022, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức kiểm tra định kỳ gần 12 lượt các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đình chỉ hoạt động 160 cơ sở, xử phạt hơn 1 trường hợp vi phạm.
Vì vậy năm qua, thành phố Hải Phòng chỉ xảy ra 79 vụ cháy.
Trong đó lực lượng phòng cháy chữa cháy đã chữa cháy hiệu quả kịp thời 76 vụ.
Số vụ cháy giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Đối với các cái cơ sở mà vui chơi giải trí như là karaoke, vũ trường và cơ sở lưu trú thì chúng tôi kiểm tra rất kỹ, và đối với những cái cơ sở không đảm bảo cái yêu cầu về phòng cháy cháy mà theo quy định của nghị định của chính phủ là phải tạm đình chỉ thì chúng tôi kiên quyết xử phạt và tạm đình chỉ để khắc phục, nếu không khắc phục được thì sẽ đình chỉ đối với những cơ sở có vi phạm nghiêm trọng.
Theo thống kê của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Hiện thành phố có hơn 1.000 cơ sở kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ.
Hơn 400 cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke.
Và hàng trăm các cơ sở dịch vụ giải trí tập trung đông người.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ ở các cơ sở này vẫn luôn hiện hữu.
Để bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão thì công an thành phố.
Có cái kế hoạch ra quân tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán.
Và đã có tổ chức ra quân.
Quán triệt cái chỉ đạo của giám đốc trong kế hoạch.
Phòng PC07 cũng đã xây dựng kế hoạch, công an các quận huyện cũng xây dựng kế hoạch.
Trong kế hoạch thì rất chú trọng cái nội dung đảm bảo về an toàn phòng cháy chữa cháy.
cùng với việc làm tốt công tác tuyên truyền
Chúng tôi tăng cường cái việc là tiếp tục cái tổng rà soát kiểm tra về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là đối với các cơ sở trọng điểm, các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Và chú trọng những cơ sở vui chơi giải trí trong dịp Tết, những nơi tập trung đông người.
Trong đợt cao điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hải Phòng đã kiểm tra, xử lý hơn 220 cơ sở kinh doanh.
Tổ chức mở hơn 80 lớp phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy cho gần 6.500 người dân.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng.
Của các cơ sở kinh doanh trong công tác phòng cháy chữa cháy chính là điều kiện tiên quyết để đảm bảo cháy nổ không xảy ra.
Theo quy định thì chúng tôi có ban phòng cháy chữa cháy.
Và bên cạnh đó thì hàng năm là chúng tôi có bảo trì, bảo dưỡng, kiểm tra.
Và các cái đơn vị bảo trì bảo dưỡng kiểm tra thì là đều có cái chức năng về phòng cháy chữa cháy để giúp chúng tôi hoàn thiện coi như một cách tốt nhất.
Bên cạnh đấy thì về mặt nội bộ là chúng tôi cũng định kỳ hàng tháng, hàng quý.
Và hàng năm kiểm tra hệ thống cũng như vận hành hệ thống để đảm bảo hệ thống phòng cháy chữa cháy là tốt nhất.
Dự báo những ngày Tết Nguyên đán, tình hình cháy nổ sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra giám sát.
Xử lý các cơ sở không đảm bảo về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời đề nghị các chủ cơ sở và khách hàng thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Qua đó góp phần giúp các cơ sở hoạt động an toàn, phục vụ nhu cầu giải trí lành mạnh cho người dân vui xuân đón Tết.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 3 người chết, 18 người bị thương xảy ra trên quốc lộ 6 vào rạng sáng nay.
Theo dữ liệu từ cơ quan đăng kiểm thì chiếc xe khách biển kiểm soát 26F 00134 đã hết hạn kiểm định từ ngày 14 tháng 1 năm 2023.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 18 tháng 1, xe khách biển kiểm soát 26F 00134 của nhà xe Thanh Sang do tài xế Nguyễn Đình Lực.
Trú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển, lưu thông theo hướng Hà Nội Sơn La.
Khi đến km số 130 + 500 quốc lộ 6 thuộc địa phận xóm Suối Rút, chiếc xe khách bất ngờ va chạm với hàng loạt xe máy.
Sau đó tiếp tục di chuyển về phía trước.
Khi đến km số 130 950 quốc lộ 6, xe khách đâm vào giàn lốp cao su bên phải cùng chiều rồi lao vào một xe máy.
Được biết cả 6 người trên xe máy đều trú tại xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên và đang trên đường về quê ăn Tết.
Vụ tai nạn khiến 3 trong số người đi xe máy tử vong, 18 người khác bị thương.
Theo lời khai ban đầu của tài xế xe khách thì nguyên nhân tai nạn là do ô tô mất phanh dẫn đến mất kiểm soát.
Thưa quý vị, với đặc thù là tỉnh cửa ngõ phía nam của thủ đô, đồng thời cũng có nhiều mỏ khai thác.
Sản xuất vật liệu xây dựng cung cấp cho các tỉnh khu vực đồng bằng sông Hồng.
Vì vậy, việc quản lý, xử lý các xe vi phạm chở quá khổ quá tải và giải quyết bài toán ùn tắc giao thông.
Cũng là một vấn đề lớn đầy thách thức đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Trên cơ sở này, Công an tỉnh Hà Nam đã thường xuyên mở các đợt cao điểm tập trung kiểm tra xử lý.
Ở những nơi còn tiềm ẩn, trên cơ sở kiểm soát và không để tái diễn các vi phạm về kích thước thành thùng.
Và tải trọng xe và không để xảy ra các điểm đen về ủn tắc giao thông, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán này.
Tại khu vực đường tránh, nơi dẫn vào các mỏ, nhà máy xi măng, xưởng chế xuất của huyện Kim Bảng.
Trước đây, tình trạng xe cơi nới thành thùng có dấu hiệu chở quá tải thường xuyên diễn ra ở khu vực này.
Tuy nhiên, tình trạng này đến nay đã cơ bản được giải quyết.
Nhiều tài xế đã nhận thức đúng và nghiêm túc chấp hành. Bản thân tôi đã kết hợp với và làm đúng thủ tục như bên giao thông đề ra là không cơi nới thành.
Việc xử lý các vi phạm về kích thước thành thùng và tải trọng xe sẽ được làm thường xuyên, liên tục và càng phải quyết liệt hơn nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Cùng với đó, tại nhiều điểm nút giao thông đi qua địa bàn tỉnh Hà Nam, lực lượng công an cũng đã xây dựng các phương án kế hoạch điều tiết phân luồng từ xa, không để ùn tắc kéo dài.
Chúng tôi cũng đã báo cáo đồng chí giám đốc công an tỉnh và xây dựng các phương án để bảo đảm trật tự an toàn giao thông ngay từ cái dịp Tết Dương lịch.
chúng tôi đã báo cáo đồng chí giám đốc công an tỉnh và xây dựng các phương án kế hoạch điều tiết phân luồng từ xa không để ùn tắc kéo dài

Bảo đảm an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán là yêu cầu đang được đặt ra đối với lực lượng công an tỉnh Hà Nam.
Cùng với đó là ý thức chấp hành an toàn giao thông của người dân để tất cả mọi người cùng đón xuân trong yên bình.